Tại Lào Cai, Bộ Nội vụ đã tổ chức hội nghị đánh giá kết quả thực hiện dự án thí điểm.
Tuyển chọn 600 trí thức trẻ ưu tú có trình độ đại học tăng cường.
Về làm phó chủ tịch Ủy ban nhân dân xã thuộc 64 huyện nghèo, gọi tắt là dự án 600 phó chủ tịch xã.
Được triển khai tại 21 huyện của 5 tỉnh khu vực Tây Bắc gồm Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Lào Cai và Yên Bái.
Thực hiện dự án 600 phó chủ tịch xã các tỉnh khu vực Tây Bắc đã tuyển chọn được 182 đội viên dự án.
Sau 5 năm về xã công tác, hầu hết các đội viên dự án đã khẳng định được năng lực lãnh đạo.
Quản lý, điều hành thực hiện tốt chức trách, nhiệm vụ của Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã.
Góp phần nâng cao năng lực quản lý nhà nước cho chính quyền xã.
Được cấp ủy chính quyền và nhân dân địa phương ghi nhận.
Song đây là chủ trương quan trọng của Đảng, Nhà nước về tăng cường nguồn nhân lực có chất lượng cho địa phương.
Nên cần đánh giá toàn diện về dự án để điều chỉnh chính sách cho phù hợp.
Tìm ra những cái giải pháp nào để cho nó phù hợp nhất, từ cái việc lựa chọn các đội viên đến cái việc tuyển chọn, đến cái cơ chế chính sách.
Và phải có một cái căn cơ trong cái việc lựa chọn để đảm bảo nó đem lại một cái hiệu quả thiết thực.
Không hình thức, không chúng ta không tô hồng, không hình thức và nó phải đi vào thực chất.
Để giúp đỡ nhân dân cái xã vùng sâu, vùng xa, vùng khó khăn.
Cái vị trí phó chủ tịch xã.
Không phải là mục đích, mục tiêu của các em đi tới.
Mà các em phải xác định rằng là chúng ta sẽ phải phấn đấu để làm thật tốt cái chức trách công dân của mình.
Và như thanh niên vẫn nói là chúng ta phải làm thế nào để phục vụ tốt cho quốc gia, Tổ quốc.
Và hãy làm gì cho Tổ quốc hôm nay.
Đây là vấn đề mà thanh niên chúng ta vẫn thường nói tới.
Nhiều ý kiến bày tỏ tán thành với việc tiếp tục đưa đội ngũ trí thức trẻ có trình độ chuyên môn.
Tăng cường về cơ sở, song đề nghị cần cân nhắc, tính toán kỹ khi thực hiện.
Trong điều kiện các địa phương đều phải thực hiện chủ trương tinh giản biên chế.
Để đảm bảo tính bền vững, cần ưu tiên tuyển chọn bồi dưỡng.
Đào tạo người địa phương ngay từ khi trong trường phổ thông.
Phải có quy hoạch để đào tạo, định hướng bồi dưỡng trong 3 đến 5 năm.
Có thời gian thử thách trước khi bổ nhiệm.